Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ mạnh dồn xuống.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn giữ trạng thái là khô hanh, không mưa với nền nhiệt giảm thấp.
Ngày đêm giao động là từ 8 đến 20 độ, trời rét đậm rét hại.
Thậm chí là ở vùng núi cao có nơi còn dưới 0 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa.
Trời rét đậm rét hại với mức nhiệt cao nhất ngày.
Chỉ giao động xung quanh mức là từ 16 đến 19 độ.
Trời rét buốt, vì thế mà người dân cần chủ động giữ ấm khi mà ra đường.
Nhất là thời điểm đêm và sáng.
Riêng khu vực núi cao thì cần đề phòng nguy cơ xảy ra băng giá và sương muối.
Thời tiết của Thanh Hóa và Nghệ An khá là tương đồng với Bắc Bộ.
Dự báo là trong 3 ngày tới, ở đây phổ biến là cũng không có mưa.
Trưa chiều thì có nắng nhẹ, nhưng lưu ý nhiệt độ về thì khá là thấp.
Chỉ từ 10 cho đến 19 độ.
Trong khi đó với các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay và ngày mai thì có mưa rào rải rác.
Cục bộ thì có mưa vừa.
Sau đó thì đến khoảng chiều tối ngày 20 mưa sẽ tăng trở lại.
Nền nhiệt tại đây do có mưa nên vẫn chỉ giao động là từ 14 cho đến 20 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa.
Trong đêm nay và ngày mai thì có mưa rào rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa vừa.
Đến khoảng chiều tối ngày 20 thì mưa sẽ tăng trở lại.
Nền nhiệt tại đây giao động là từ 17 đến 24 độ.
Còn hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận chỉ có mưa rào nhẹ.
Ở một vài nơi vào chiều tối.
Còn ban ngày thì trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ giao động là từ 20 đến 28 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Phổ biến là chỉ có mưa ở một vài nơi.
Về chiều tối và đêm.
Còn ban ngày thì trời có nắng nhưng cường độ vừa phải.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến ở ngưỡng là từ 25 đến 28 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ thì do chưa có hình thế gây mưa nào tác động.
Nhưng trong ngày hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo cũng là ít mưa.
ban ngày thì có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ.
Giao động là từ 21 cho đến 32 độ.